Biến khó lường, bên cạnh sự vào cuộc tích cực, quyết liệt, khẩn trương của toàn bộ hệ thống chính trị, rất cần tinh thần trách nhiệm, tự giác vì sức khỏe của bản thân và cộng đồng, của mỗi cá nhân. Những hành vi lợi dụng dịch bệnh để trục lợi, tung tin giả hoặc khai báo lưu trú, khai báo y tế gian dối đều sẽ bị xử lý nghiêm khắc. Tại tỉnh Quảng Ngãi, để có thể giảm tối đa nguy cơ lây lan cũng như sẵn sàng và chủ động ngăn chặn, ứng phó với tình hình dịch bệnh, lực lượng công an đã phối hợp với các ngành chức năng tăng cường kiểm tra người Việt Nam và người nước ngoài khi nhập cảnh vào Việt Nam phải thực hiện khai báo y tế bắt buộc cũng như là thông báo lưu trú. Những ngày qua, Phòng Quản lý xuất nhập cảnh Công an tỉnh Quảng Ngãi đã cùng đoàn công tác của tỉnh tổ chức kiểm tra các doanh nghiệp có người nước ngoài, các cơ sở lưu trú để kịp thời ngăn chặn việc không khai báo người nước ngoài lưu trú, không khai báo y tế bắt buộc.
Qua công tác kiểm tra, phòng quản lý xuất nhập cảnh đã phát hiện một số đơn vị lưu trú sai phạm.
Đơn vị đã làm tham mưu cho giám đốc công an tỉnh chỉ đạo công an các đơn vị địa phương tiến hành rà soát, lập danh sách số người nước ngoài.